Thưa quý vị, hiện cả nước còn hơn 1,34 triệu người mắc COVID-19 đang điều trị giám sát.
Tình hình dịch bệnh còn những diễn biến khó lường.
Triển khai tiêm vaccine cho người dân là việc làm quan trọng hàng đầu.
Theo Bộ Y tế, Hội đồng tư vấn sử dụng vaccine Bộ Y tế đã họp thống nhất.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi 4 cho ba nhóm đối tượng và các loại vaccine sẽ tiêm mũi 4.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu rõ ngay sau đây.
Tại văn bản của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Về việc xây dựng kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi 4 mới đây.
Cho biết Hội đồng tư vấn sử dụng vaccine Bộ Y tế đã họp để xem xét các nội dung.
Về việc triển khai tiêm vaccine, trong đó có việc tiêm vaccine phòng covid mười chín nhắc lại lần hai, mũi bốn.
Theo đó, hội đồng đã thống nhất kết luận đối với việc tiêm mũi 4, gồm có đối tượng tiêm.
Người từ 50 tuổi trở lên, người từ 18 tuổi trở lên có suy giảm miễn dịch, từ thể vừa đến thể nặng.
Người từ 18 tuổi trở lên thuộc nhóm nguy cơ cao phơi nhiễm covid mười chín.
Cán bộ y tế, cán bộ tuyến đầu, công nhân các khu công nghiệp. Vaccine sử dụng vaccine mRNA.
Vaccine do hãng Pfizer hoặc Moderna sản xuất, vaccine do AstraZeneca sản xuất, vaccine cùng loại với mũi 3.
Đến nay, Việt Nam tiêm hơn 214,7 triệu liều vaccine phòng covid mười chín các loại.
Cho các đối tượng từ 5 tuổi trở lên. Hiện trẻ cả nước.
Thì đã tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi mũi 1 gần 1,46 triệu mũi.
Người trên mười tám tuổi tiêm hai mũi, tỷ lệ tiêm mũi ba khoảng gần 60.
Đối với trẻ từ 12 đến 17 tuổi, tỷ lệ tiêm mũi 1 100%, mũi 2 khoảng gần 96,5%.
Còn hơn 1,3 triệu người mắc COVID-19 đang điều trị giám sát.
Theo thống kê của Bộ Y tế, ngày 30 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 5.109 ca mắc covid mười chín mới, giảm 959.
Ca so với ngày trước đó tại 56 tỉnh thành phố.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.649.809 ca nhiễm.
đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 107.648 ca nhiễm.
Đợt dịch 4 từ 27 tháng 4 năm 2021 tới nay.
số ca nhiễm ghi nhận trong nước mười sáu trăm bốn mươi hai sáu mươi sáu
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.

Thành phố Hồ Chí Minh 608.
nghệ an bốn trăm tám mươi một năm trăm mười sáu

bình dương hai trăm tám mươi ba ba trăm chín mươi tám
Đến nay, tổng số người mắc COVID-19 khỏi ở nước ta 9.262.255 ca.
hiện nay đang điều trị giám sát một ba trăm bốn mươi bốn năm trăm sáu mươi
1.344.516 trường hợp, trong đó 475 trường hợp nặng điều trị.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 376, thở oxy dòng cao HFNC 50.
Thở máy không xâm lấn 11, thở máy xâm lấn 36, ECMO 2.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 5 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 43.041 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân, xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Theo Bộ Y tế, ở nước ta, dịch bệnh vẫn được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Tuy nhiên, dự báo thời gian tới đây, dịch bệnh diễn biến khó lường trên thế giới.
Tổ chức Y tế Thế giới vẫn đánh giá.
Thế giới đang trong giai đoạn đại dịch và cảnh báo về những biến thể mới của virus SARS-CoV-2 có thể xảy ra.
Làm cho diễn tiến dịch bệnh trở nên phức tạp và gia tăng trở lại.
Các bộ ngành địa phương tiếp tục thực hiện hiệu quả đồng bộ nghị quyết, quy định của chính phủ.
Bám sát tình hình dịch bệnh, chỉ đạo quyết liệt, trọng điểm đến tận cấp cơ sở.
Tiếp tục ra soát các quy định hiện hành để điều chỉnh kịp thời, triển khai thống nhất.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé